Sau 4 ngày với nhiều hoạt động sôi nổi và ý nghĩa, cách đây ít phút, Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 41 chính thức bế mạc tại thành phố Hải Phòng.
Tới dự có Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương Nguyễn Trọng Nghĩa, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà, các đồng chí ủy viên Trung ương Đảng, lãnh đạo một số bộ ban ngành và những người làm báo hình trên cả nước.
Liên hoan truyền hình toàn quốc từ lâu đã trở thành ngày hội của những người làm truyền hình trên cả nước.
Hơn 2 năm qua, ngành truyền hình có sự thay đổi mạnh mẽ trong phương thức sản xuất và cách tiếp cận khán giả do tác động của dịch Covid-19 và sự phát triển nhanh chóng của công nghệ truyền thông mới.
Thích nghi với sự thay đổi của ngành, liên hoan năm nay trở lại với nhiều đổi mới trong thể lệ, vừa phù hợp với xu thế chung, vừa góp phần tôn vinh hơn nữa các tác phẩm báo hình xuất sắc nhất cả trên sóng và trên nền tảng số.
Đây chính là cơ hội vô cùng quý báu để trao đổi kinh nghiệm nghề nghiệp, để học hỏi và khơi dậy những ý tưởng mới, cách làm hay.
Theo ban tổ chức, Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 41 là kỳ liên hoan có số lượng tác phẩm đăng ký tham dự lớn nhất từ trước tới nay với 714 tác phẩm thuộc 11 thể loại, trong đó nhiều nhất là hai thể loại phóng sự ngắn và phóng sự.
Tại liên hoan truyền hình lần này, truyền hình Công an Nhân dân vinh dự được huy chương vàng ở thể loại phóng sự ngắn với tác phẩm Làm giả giấy khám thai của tác giả Nguyễn Nhung Hoài Thương.
Ở thể loại phóng sự dài, đạt một huy chương bạc với tác phẩm Ai đang quản lý rừng.
Đông Mai của nhóm tác giả Dương Văn Toàn, Hoàng Sinh, Duy Trung.
Thể loại chương trình chuyên đề khoa giáo đạt huy chương bạc với tác phẩm Hậu quả đáng sợ của bệnh trầm cảm và biện pháp phòng tránh của nhóm tác giả Dương Văn Toàn, Chí Nghiêm, Khánh Hiền, Lưu Thủy.
Ngoài ra, ban tổ chức, ban giám khảo còn trao hai huy chương đồng cho phim tài liệu Khi người chết trở về của nhóm tác giả Thúy Hà, Phương Loan và chương trình tọa đàm đối thoại Yêu và thù hận của nhóm tác giả Lê Thảo, Khánh Hiền.
Với chủ đề Đoàn kết, chuyên nghiệp, văn hóa, sáng tạo, Hội báo Toàn quốc 2023 có tầm vóc và quy mô lớn nhất từ trước tới nay với rất nhiều hoạt động phong phú.
Hội báo là cơ hội quảng bá, giới thiệu đến công chúng những ấn phẩm báo chí chất lượng, khẳng định những đóng góp thiết thực ý nghĩa của báo chí nước nhà.
Tại hội báo năm nay, các ấn phẩm, chương trình báo chí của lực lượng Công an Nhân dân đã nhận được rất nhiều lời khen ngợi từ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước và được đông đảo công chúng quan tâm đón nhận.
Hội báo năm.
2023 được coi là một trong những hội báo có quy mô lớn nhất từ trước tới nay với 87 gian hàng và sự tham gia của tất cả các tổ chức hội, các cơ quan báo chí trong cả nước.
Điểm nhấn của hội báo năm nay là chuỗi sự kiện, hội thảo về nghiệp vụ báo chí, trong đó đề cập đến các xu hướng, vấn đề mà báo chí thế giới cũng như Việt Nam quan tâm, đặt ra như chuyển đổi số, áp dụng trí tuệ nhân tạo.
Bên cạnh coi trọng yếu tố đoàn kết, chuyên nghiệp, hội báo năm nay nhấn mạnh tới yếu tố văn hóa và sáng tạo.
Yếu tố văn hóa là một cái yếu tố mà ban chỉ đạo và ban tổ chức hội báo năm nay rất là coi trọng.
Chúng ta cũng biết là năm vừa qua chúng ta vừa phát động một cái phong trào thi đua xây dựng môi trường văn hóa trong các cơ quan báo chí.
Cách bố trí của cái hội báo năm nay thì có thể nói có cái yếu tố văn hóa tương đối cao.
Và trong các sản phẩm trưng bày cũng có cái nội dung văn hóa, cái hàm lượng văn hóa trong các sản phẩm báo chí cũng được chú trọng, được đưa ra trưng bày lần này.
Tại hội báo năm nay, Liên chi hội Nhà báo.
Bộ Công an đã trưng bày và giới thiệu đến công chúng các ấn phẩm, chuyên đề, chương trình phát thanh, truyền hình hấp dẫn.
Bao gồm cả những ấn phẩm chương trình đặc biệt Xuân Quý Mão 2023.
Tại gian trưng bày, các ấn phẩm báo chí của lực lượng công an nhân dân đã được đông đảo độc giả quan tâm đón nhận.
Cũng là lần đầu tiên tôi tham dự cái hội trại của bên báo Lực lượng Công an Nhân dân.
Tôi cảm thấy rất là bất ngờ và bất ngờ bởi cái mô hình tổ chức.
Mô hình sắp xếp cũng như là cái việc xây dựng một cái hội trại như thế này thì rất là chuyên nghiệp.
Và cho thấy được cái mức độ đầu tư và sáng tạo rất là lớn của những cái người đồng nghiệp.
Ấn tượng đầu tiên khi đến với quầy của báo chí công an thì tôi thấy là những ấn phẩm được làm rất là chỉn chu.
Đặc biệt là phần bìa làm rất là bắt mắt đến.
Cả những bạn trẻ, giới trẻ như chúng tôi cũng rất là ấn tượng với những ấn phẩm đấy và phải vào đây để đọc một chút.
Thăm gian trưng bày của báo chí.
Lực lượng Công an Nhân dân trong ngày khai mạc, các đại biểu đã tìm hiểu kỹ các ấn phẩm báo chí được trưng bày.
Đồng thời đánh giá cao vai trò quan trọng của báo chí Công an Nhân dân trong việc phản ánh thông tin phong phú.
Đa dạng, kịp thời về đường lối, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Về những chiến công, hoạt động của lực lượng công an nhân dân cũng như các vấn đề thời sự trong và ngoài nước.
Báo chí Công an Nhân dân luôn luôn thể hiện được cái tính chiến đấu.
Cái tính chiến đấu là một cái bản sắc rất là nổi bật của các cơ quan báo chí của ngành công an.
Thì trong rất nhiều ấn phẩm thì tôi thấy nổi bật nhất là các cái tác phẩm báo chí.
Đó là kể cả báo in, phát thanh và truyền hình và báo điện tử.
Thì cái nội dung về chống diễn biến hòa bình, bảo vệ nền tảng tư tưởng của Đảng là một cái nội dung nổi bật của báo Công an Nhân dân.
Tham gia hội báo toàn quốc hai nghìn.
Báo chí lực lượng công an nhân dân đã có phần nâng cao vị thế của các cấp hội nhà báo trong đời sống xã hội.
Đây cũng là dịp để lực lượng báo chí Công an Nhân dân nói riêng.
Cùng các cơ quan báo chí nói chung cùng giao lưu, tương tác, gắn kết hơn nữa với công chúng báo chí.
Cùng thắp lên tinh thần báo chí nhân văn, công hiến, phụng sự Tổ quốc.
Sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy không còn giá trị sử dụng kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Thay vào đó, các cơ quan nhà nước khai thác cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư và cơ sở dữ liệu khác.
Để tra cứu thông tin và giải quyết các thủ tục hành chính cho người dân.
Tuy nhiên trên thực tế, tại một số địa phương, đơn vị vẫn yêu cầu người dân chứng minh nơi cư trú.
Bằng cách phải xin giấy xác nhận nơi cư trú.
Chính điều này đã đẩy cái khó về phía người dân.
Trước tình trạng này, Chính phủ đã có rất nhiều chỉ đạo quyết liệt các đơn vị địa phương.
Cần phải chấn chỉnh tình trạng và bỏ yêu cầu xác nhận cư trú khi làm các thủ tục hành chính.
Vậy cụ thể vấn đề này đã được thực hiện ra sao?
Biên tập viên Linh Chi trong tiểu mục Đề án 06 vì lợi ích người dân và doanh nghiệp sẽ có phần trình bày chi tiết.
Kính chào quý vị và các bạn.
Thưa quý vị, tờ giấy xác nhận thông tin cư trú hay còn gọi là CT07 này đã từng là nỗi ám ảnh của nhiều người dân.
Mất thời gian, đi lại nhiều lần.
Bởi nếu không có tờ giấy xác nhận này thì sẽ không được giải quyết thủ tục hành chính.
Thực tế này thì diễn ra tại nhiều địa phương, tại nhiều đơn vị tiếp nhận.
Và dẫn đến sự bức xúc và gây phiền hà cho người dân.
Tôi mất thời gian đi lên trên công an xã và trình bản hộ khẩu cho bên công an xã.
Bên công an xã đưa tôi một cái bản để tôi trình bày vào đấy ạ.
Trong đó có yêu cầu là phải chủ sở hữu đất đấy ạ và chủ hộ.
Làm khai sinh thì thủ tục như thế.
Sau cuối cùng là đưa sang mấy cô bé một cửa đây.
Thì người ta làm ngay.
Nhưng mà nói gì? Yêu cầu chú ra công an phường xác nhận cư trú của bố mẹ cháu mới sinh đấy.
Tôi khai báo trên cái hệ thống thì hệ thống vẫn yêu cầu là cần phải xác thực cái quyền cư trú các thứ.
Thế mà bây giờ cái sổ khẩu thì tôi không có.
Thế thì tôi bắt buộc tôi phải ra công an phường để tôi chứng thực cái nơi cư trú của mình thôi.
Rõ ràng thì vẫn còn những điểm nghẽn vướng mắc dẫn đến việc người dân gặp khó khăn bất cập khi phải thêm một khâu nữa.
Đó là xin xác nhận cư trú.
Vậy vì sao lại xảy ra vấn đề này?
Qua đánh giá thì có một số nguyên nhân như sau.
Thứ nhất là các bộ ngành thì chưa công bố thủ tục phải kết nối liên thông giữa cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư với cơ sở dữ liệu chuyên ngành.
Thứ hai là một số địa phương dù đã kết nối hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính cấp tỉnh với cơ sở dữ liệu quốc gia.
Về dân cư, song tỷ lệ khai thác sử dụng thì vẫn ở mức thấp.
Thậm chí là còn có 3 địa phương chưa hoàn thành việc kết nối, đó là Gia Lai, Phú Yên và Bắc Cạn.
Và cuối cùng, phần mềm liên quan đến nhiều thủ tục thì còn mắc lỗi.
Điều này cũng dẫn đến những khó khăn nhất định đối với cán bộ tại cơ sở.
Trường hợp họ có cái xác nhận rồi nhưng mà lại chỉ được trong thời hạn ngắn và họ không thể sử dụng lâu được.
Cứ mỗi lần đi làm một công việc gì thì lại phải ra đơn vị thì công an để xin xác nhận.
Có một cái đề xuất là nếu mà khi mà nhà nước mình thống nhất là bỏ sổ hộ khẩu thì cũng ban hành các cái quy định để các cơ quan đơn vị khác thống nhất là các thủ tục không cần sổ hộ khẩu và không cần đến giấy tờ thông báo cư trú.
Khi mà đã có cái căn.
Cước công dân tích hợp đầy đủ rồi ạ.
Công dân trên địa bàn phường lấy nhau, thế nhưng mà vẫn phải xác định là cái khoảng thời gian họ có hộ khẩu từ đây ở đây từ bao giờ.
Vì cái đấy chỉ có công an nắm được.
Như trước đây dùng sổ khẩu thì nó sẽ thể hiện ở trên cái sổ khẩu ấy ạ, là ngày chuyển đến là ngày nào và nơi thường trú trước khi chuyển đến là ở đâu.
Thế nhưng hiện tại bây giờ trên cái căn cước thì mình chỉ được chia sẻ cái trường là hiện tại đang có hộ khẩu ở đây thôi.
Và không xác định được cái khoảng thời gian ở đây là từ bao giờ và đến nay.
Chưa có một cái phương tiện.
Công cụ gì đó để tra cứu hay đường link gì đấy để tra cứu để xác minh cái nơi cư trú của công dân thật chính xác.
Mà chỉ căn cứ vào lời khai của công dân.
Cho nên cũng rất là khó khăn.
Tuy nhiên thì hiện tại chúng tôi cũng thực hiện một công việc xác minh nhanh nhất là gọi điện thoại sang các đồng chí công an của phường để tra cứu dữ liệu trên phần mềm của các đồng chí công an.
Để có kết quả nhanh và chúng tôi giải quyết hồ sơ.
Tư pháp cho công dân.
Trước vấn đề này, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ban hành chỉ thị số 05 yêu cầu các bộ, ngành địa phương phải quán triệt, chỉ đạo cụ thể các cơ quan tổ chức không yêu cầu người dân phải xuất trình, nộp sổ hộ khẩu.
Và công điện số 90 của Thủ tướng Chính phủ cũng đề nghị các bộ ngành địa phương tăng cường rà soát, kiểm tra và xử lý nghiêm cán bộ công chức, viên chức yêu cầu xuất trình sổ hộ khẩu giấy.
Mới đây, Phó Thủ tướng Trần Hồng Hà cũng đã chỉ đạo.
Bộ trưởng, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân các tỉnh phải chịu trách nhiệm trước chính phủ về việc tổ chức thực hiện quy định bỏ sổ hộ khẩu giấy, sổ tạm trú giấy, giấy xác nhận cư trú.
Vâng, có thể thấy rằng chính phủ thì đã rất quyết liệt nhằm chấn chỉnh tình trạng gây phiền hà cho người dân.
Và hiện nay các địa phương cũng đã có những giải pháp đồng bộ.
Đại diện Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an thành phố Hà Nội cho biết, hiện nay dữ liệu dân cư đã đủ trường thông tin để không cần đến hộ khẩu hay xác minh cư trú.
Chỉ riêng đối với Công an thành phố Hà Nội thì chúng tôi đã cơ bản số hóa xong cái việc là đối với tàng thư cư trú và đã số hóa toàn bộ cái thời gian cư trú công dân trên cái dữ liệu quốc gia dân cư.
Do đó thì bất kỳ một công an phường xã thị trấn nào khi thực hiện các yêu cầu xác minh thông tin công dân đều có thể xác định được thời gian cư trú.
Công dân khi thực hiện hệ thống một cửa thành phố, mỗi một cán bộ công chức viên chức đều đã được cấp tài khoản và có thể tra cứu trực tiếp trên hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia dân cư.
Thành phố Hà Nội đã có những chỉ đạo khẩn về việc nghiêm túc chấn chỉnh bỏ sổ hộ khẩu tạm trú giấy tại các bộ phận một cửa trên địa bàn thành phố.
Công tác xác minh thông tin của người dân giờ đã được thực hiện thuận lợi hơn so với trước.
công tác xác minh thông tin của người dân giờ đã được thực hiện thuận lợi hơn so với trước
Các đồng chí một cửa cũng không yêu cầu là giấy xác nhận cư trú. Tổ chức họp và quán triệt đến đội ngũ cán bộ công chức phường thực hiện nghiêm các cái văn bản chỉ đạo về cái việc không yêu cầu xuất trình các cái văn bản như là sổ hộ khẩu và xác nhận nơi cư trú, và cũng niêm yết công khai các cái số điện thoại đường dây nóng để công dân nếu như thấy.
Để đảm bảo được việc bỏ hộ khẩu giấy hay xác minh cư trú, yêu cầu lúc này là hoàn thiện điều kiện hạ tầng kỹ thuật để kết nối khai thác, sử dụng thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Với những bộ ngành địa phương.
Có hệ thống đã kết nối thì phải tăng tỷ lệ khai thác sử dụng. Sớm ban hành cái hướng dẫn cụ thể khi bỏ sổ khẩu thì các quy trình thủ tục khi thực hiện các cái giao dịch xin xác nhận tại xã, phường, thị trấn hoặc là các cái cơ quan hành chính nhà nước. Thứ hai là nâng cấp cái mạng quản lý về cư trú, tránh hiện tượng là để nghẽn mạng. Chúng tôi cũng rất mong muốn rằng là gì ạ, khi mà có các cái dữ liệu được chia sẻ kết nối thì khi đó cái việc mà thực hiện hoàn toàn bỏ những
Thông tin trong sổ hộ khẩu hoặc là những thông tin về cư trú của công dân thì sẽ thuận lợi hơn và tránh được những cái vướng mắc khi mà có những cái thông tin chưa kịp thời cập nhật thì ảnh hưởng đến cái quá trình kiểm tra.
Cũng như là cái việc mà công dân phải đi xin xác nhận những cái thông tin liên quan đến, đặc biệt là với những cái trường hợp mà công dân mà đã qua nhiều nơi cư trú hoặc có cái sự thay đổi sổ hộ khẩu mà chưa kịp thời cập nhật vào các cái thông tin dữ liệu.
Hiện Bộ Công an cũng đã hoàn thiện hành lang pháp lý cũng như các điều kiện kỹ thuật để các bộ ngành địa phương khai thác thông tin công dân trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Bộ Công an là đơn vị chủ quản về nội dung này.
Tức là chủ quản về việc phải tạo lập ra một quyển sổ điện tử, quyển sổ hộ khẩu điện tử với 18 trường thông tin công dân.
Do vậy đã chỉ đạo, tiếp tục chỉ đạo quyết liệt hơn nữa cái việc lực lượng công an phải đảm bảo cho cái việc dữ liệu đúng đủ.
Sạch sống này. Đấy là nội dung thứ nhất.
Nội dung thứ hai là tạo ra được những kết nối thuận lợi nhất, nhanh nhất để cho các bộ ngành địa phương vào kết nối và xử lý dữ liệu.
Từ nay đến ngày 20 tháng 3, theo yêu cầu của Thủ tướng thì các bộ ngành, địa phương phải hoàn thiện quy trình điện tử, quy trình nội bộ.
Đồng thời công bố công khai 267 thủ tục hành chính trong phạm vi quản lý của các bộ ngành địa phương.
Để bãi bỏ yêu cầu xuất trình sổ hộ khẩu giấy, giấy tạm trú, giấy xác nhận cư trú khi làm thủ tục hành chính.
Thời hạn thì không còn nhiều, đòi hỏi các bộ, ngành địa phương phải khẩn trương hơn nữa, đảm bảo thực hiện đúng chủ trương.
Bỏ sổ hộ khẩu là góp phần đơn giản hóa giấy tờ, xóa bỏ thủ tục hành chính rườm rà, không gây phiền hà cho nhân dân và tiến tới công khai, minh bạch.
Phần trình bày của tôi ngày hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.